Cùng với tội danh giết người, sáng qua, bị cáo Đỗ Hồng Long sinh năm 1993, trú tại xã Hợp Thành, huyện Hợp Dương, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đưa ra xét xử sơ thẩm tại thị trấn Lai Cách, huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương.
Theo cáo trạng, Long thường xuyên xảy ra mâu thuẫn với đồng nghiệp là anh Phạm Văn Quân, sinh năm 1991, trú tại xã Cẩm Đoài, huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương.
Chiều ngày 21 tháng 8 năm 2015, giữa hai người xảy ra xô xát. Khoảng 21 giờ 40 phút, thấy anh Quân ra khỏi công ty, Long dùng dao thủ sẵn chém vào cổ và cánh tay anh Quân khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó đối tượng đã đến cơ quan công an đầu thú. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đỗ Hồng Long mức án tù chung thân về tội giết người.